Thưa quý vị, theo báo cáo từ Quỹ Nhi đồng Liên Hợp Quốc UNICEF cho biết, gần 20.000 trẻ em ra đời ở dải Gaza kể từ khi xung đột Israel-Hamas nổ ra vào tháng 10 năm 2000.
Điều kiện sinh sản và chăm sóc thai phụ cũng như trẻ em sau khi sinh tại dải Gaza giữa tình hình cuộc xung đột ngày càng leo thang là hết sức khó khăn.
Người phát ngôn của UNICEF, bà Tess Ingram, vừa trở về sau chuyến thăm đến dải Gaza gần đây.
Bà bày tỏ sự lo lắng đối với điều kiện sinh sản và chăm sóc phụ nữ có thai cũng như trẻ em sau sinh tại Gaza.
Nhiều trẻ bị thương hoặc mất cha mẹ vì đạn pháo, dẫn tới không thể làm giấy khai sinh.
Những trẻ này có thể là mục tiêu nhắm tới của bọn buôn người hoặc các đối tượng khủng bố, nhằm đào tạo ra các tay súng trong tương lai.
Người phát ngôn của UNICEF nhấn mạnh.
Chào đón những sinh mệnh mới.
Là điều đáng để vui mừng, nhưng không phải ở Gaza.
Cộng đồng quốc tế không thể để thảm kịch ở đây kéo dài hơn nữa.
Các bà mẹ và trẻ sơ sinh cần một lệnh ngừng bắn nhân đạo ngay lập tức.
Theo cơ quan y tế Palestine tại dải Gaza, số người thiệt mạng trong cuộc xung đột giữa Israel và phong trào vũ trang Hồi giáo Hamas kiểm soát dải Gaza đã lên đến hơn 24.000 người, trong đó 70%